Tính đến 9 giờ sáng nay ngày 13 tháng 12, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 106 ca nhiễm virus Zika.
Trong đó 21 trên 24 quận huyện có người nhiễm virus Zika.
Trước diễn biến phức tạp và sự tăng nhanh về số lượng người nhiễm Zika như hiện nay.
Khuyến cáo người dân hết sức cẩn thận, nhất là phụ nữ đang mang thai và có ý định mang thai.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng, trong tổng số 106 ca nhiễm virus Zika được phát hiện.
Đã có 14 thai phụ bị nhiễm virus Zika và được theo dõi sức khỏe theo quy định.
Hiện virus Zika đã có mặt ở 21 trên 24 quận huyện.
Trong đó quận Bình Thạnh vẫn là quận dẫn đầu về số ca nhiễm với 21 ca.
Trong 5 ca nhiễm virus Zika mới được phát hiện thì có một ca ở huyện Nhà Bè.
Huyện lần đầu tiên phát hiện Zika sau một thời gian dài không phát hiện trường hợp nào.
Để hạn chế.
Virus Zika lây lan nhanh trên địa bàn, ngành y tế thành phố cũng đang khẩn trương triển khai.
Phun xịt hóa chất diệt muỗi trên diện rộng, vệ sinh môi trường, diệt lăng quăng bọ gậy.
Và tuyên truyền người dân chung tay phòng chống diệt muỗi tại nơi sinh sống và làm việc.